Lợi dụng giữa Bưu điện và Ngân hàng Bưu điện Liên Việt tỉnh Bắc Kạn có quy chế phối hợp huy động tiền gửi của nhân dân.
Đối tượng Dương Thị Liên là nhân viên bưu điện văn hóa xã Bằng Thành, huyện Bắc Nẵm đã gợi ý người dân gửi tiền tiết kiệm, sau đó chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Dương Thị Liên để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù nhân viên bưu điện xã không có chức năng nhận tiền gửi của người dân, nhưng Dương Thị Liên đã nói với nhiều người rằng cứ gửi 10 triệu đồng trong thời hạn 15 ngày thì được nhận từ 1 triệu 200 đến 1 triệu 400 nghìn đồng tiền lãi.
Liên đã trực tiếp thu tiền của người gửi, sau đó chiếm đoạt hàng tỷ đồng để chi tiêu cá nhân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Liên.